Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết.
Điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân.
ANTV trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh là di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân.
Sự ra đời của 6 điều Bác Hồ dạy với Công an Nhân dân trước hết là tình cảm, mong ước của người.
Trong xây dựng lực lượng vũ trang nòng cốt bảo vệ Đảng, Tổ quốc, đất nước và nhân dân.
Hàm chứa những giá trị về lý luận khoa học sâu sắc, toàn diện và chiến lược, với những nội dung cơ bản.
Căn cốt nhất.
Đó cũng là chỉ đạo của Đảng, Nhà nước đối với công an nhân dân.
Đây cũng là những nguyên tắc, phương pháp, tiêu chuẩn, đích phấn đấu, cơ sở gốc rễ để xây dựng, phát triển, hoàn thiện văn hóa công an nhân dân.
Phương pháp đối nhân xử thế của người công an.
Những nguyên tắc, phương châm, nền tảng để xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Học tập và thực hiện 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân là phong trào được phát động và thực hiện.
Sớm, thường xuyên, liên tục, sâu rộng và lâu bền nhất.
Là sợi chỉ đỏ, là trung tâm, cốt lõi để phát triển nội dung trong các phong trào thi đua khác.
Kết quả học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được minh chứng bằng những trang sử vàng.
Những chiến công, thành tích vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Bằng sự lớn mạnh, trưởng thành vượt bậc của lực lượng công an nhân dân hôm nay.
Học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một.
Trong năm nội dung lời thề danh dự của Công an Nhân dân Việt Nam như lẽ sống tất yếu.
Điều đó khẳng định quyết tâm sắt đá, bền bỉ, một lòng một dạ.
Tuyệt đối trung thành của lực lượng công an nhân dân trong học tập và thực hiện 6 điều dạy của người.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948 trở thành ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và thực tiễn 75 năm qua đã chứng minh sáu điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã, đang và sẽ mãi là di sản.

Là kim chỉ nam cho mọi hoạt động, công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Học tập, thực hiện tốt 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh là nghĩa vụ thiêng liêng, cao cả.
Yêu cầu tất yếu tự thân của mỗi người chiến sĩ công an nhân dân trong quá trình hoàn thiện bản thân.
Để có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đã có hàng nghìn tấm gương tốt, hình ảnh đẹp của cán bộ chiến sĩ công an.
Trong thực hiện 6 điều dạy của người.
Nêu cao tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, được Đảng, Nhà nước, nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Nhiều tấm gương trong số đó đã trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Sáu điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với Công an Nhân dân đã và đang có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Trong hệ thống chính trị, góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên vừa hồng vừa chuyên.
Thực tiễn khẳng định, đây không chỉ là lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với lực lượng công an nhân dân mà còn là tư cách đạo đức chung của những người cộng sản.
Là phương châm xử thế, hành động của cán bộ đảng viên trong hệ thống chính trị nói chung.
Vì thế, tiếp tục đẩy mạnh học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với công an nhân dân bằng các giải pháp quyết liệt và hiệu quả sâu rộng hơn.
Thực sự cần thiết và vô cùng ý nghĩa đối với cán bộ đảng viên.
Bên cạnh những kết quả to lớn đã đạt được trong thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm năm qua, thấm nhuần tư tưởng Hồ Chí Minh về tự phê bình và phê bình với tinh thần tự soi, tự sửa.
Trong bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm cũng chỉ ra một số hạn chế.
Khuyết điểm trong quán triệt thực hiện 6 điều dạy của Người.
Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng cán bộ chiến sĩ vi phạm pháp luật.
Kỷ luật, điều lệnh Công an Nhân dân.
Có nhiều vụ việc vi phạm nghiêm trọng, tác động tiêu cực đến dư luận xã hội.
Ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Quán triệt chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Từ khuyến nghị của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, góp ý và mong mỏi của nhân dân, cấp ủy.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu trong thời gian tới, lãnh đạo chỉ huy công an các đơn vị địa phương.
Và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân cần đặc biệt quan tâm một số vấn đề sau đây.
Thứ nhất, tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo trong phong trào học tập.
Và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh thực chất, quyết liệt và sát sao hơn nữa.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn khắc ghi trong tâm thức của mình lời thề danh dự của Công an nhân dân.
Ra sức học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để luôn xứng đáng với danh dự và truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Gắn với tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực tự cường, khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Thứ hai, gắn kết phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Học tập và làm theo 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy công an nhân dân.
Cần gắn với việc triển khai thực hiện hiệu quả đề án 08 ngày 29 tháng 9 năm 2021 của Bộ Công an.
Về công tác công an, tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Kế hoạch số 146 ngày 23 tháng 9 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân, góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, chủ động phòng ngừa, phát hiện kịp thời.
Và đấu tranh, ngăn chặn, đẩy lùi các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cấp ủy, lãnh đạo chỉ huy các đơn vị công an tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng.
Gắn với đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Chất lượng hiệu quả công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kỷ luật trong công an nhân dân.
Kiên quyết khắc phục những tồn tại yếu kém, đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân.
Xử lý nghiêm cán bộ đảng viên công an tham nhũng, tiêu cực, suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Lãnh đạo chỉ huy, nhất là người đứng đầu, cần phải nêu gương, tiên phong, gương mẫu.
Thực hiện tốt 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thường xuyên giáo dục, cảnh báo, nhắc nhở.
Giúp cán bộ nhận diện rõ biểu hiện nguy cơ suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức.
Lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa. Mỗi cán bộ đảng viên chiến sĩ công an nhân dân.
Cần nêu cao ý thức tự rèn luyện, xây dựng, giữ vững niềm tin, lý tưởng cách mạng.
Thật sự cần kiệm, liêm, chính, trí công vô tư, thượng tôn pháp luật, luôn giữ mình trong sạch.
Vượt qua những cám dỗ, danh lợi tầm thường để góp phần phát hiện, ngăn chặn và đẩy lùi.
Các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức lối sống.
Trong quá trình triển khai thực hiện phong trào, cần tranh thủ tối đa sự lãnh đạo của cấp ủy.
Chính quyền, sự quan tâm giúp đỡ, góp ý, giám sát của các ban bộ ngành đoàn thể.
Và đông đảo các tầng lớp nhân dân, nhất là ở cơ sở, để phong trào đạt hiệu quả cao hơn, thực chất hơn.
Thứ ba, học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một giải pháp đặc biệt quan trọng.
Để xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Cấp ủy và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Nhất là người đứng đầu cần nhận thức sâu sắc đầy đủ trách nhiệm nghĩa vụ của mình trước Đảng.
Nhà nước và nhân dân, coi trọng danh dự, tự giác, gương mẫu, nêu cao tính tiền phong.
Trong thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, cụ thể hóa thành các tiêu chuẩn, tiêu chí cán bộ.
Xây dựng kế hoạch, chương trình hành động phù hợp tình hình thực tiễn và tổ chức thực hiện thật tốt.
Cần tiến hành tổng kết thực hiện chỉ thị số 04 ngày 19 tháng 5 năm hai nghìn.
Về đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Rút ra những hạn chế, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm, từ đó đề ra những giải pháp phù hợp, khắc phục những yếu kém.
Tiếp tục tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận để phát triển nội hàm 6 điều dạy một cách sâu sắc hơn.
Góp phần hoàn thiện giải pháp để xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thứ tư, tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, thống nhất ý chí và hành động trong học tập và thực hiện 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an nhân dân.
Các cơ quan báo chí, phát thanh, truyền hình Công an Nhân dân cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương pháp, hình thức tuyên truyền.
Để mọi cán bộ chiến sĩ, nhất là cán bộ trẻ, học viên các trường Công an Nhân dân hiểu sâu sắc ý nghĩa lý luận, khoa học và thực tiễn của 6 điều Bác dạy.
Từ đó biến nhận thức thành hành động, vận dụng nhuần nhuyễn trong học tập, công tác, chiến đấu.
Thứ năm, lực lượng công an nhân dân cần tích cực chủ động tuyên truyền sâu rộng bằng các hình thức phù hợp, vận động khích lệ cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với công an nhân dân.
Phát huy vai trò của nhân dân đối với xây dựng lực lượng công an và với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Trong quá trình công tác chiến đấu, cán bộ chiến sĩ công an phải luôn tôn trọng nhân dân, tận tụy phục vụ nhân dân, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Theo phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an, không được hách dịch cửa quyền, xâm hại đến lợi ích và quyền lợi chính đáng của nhân dân.
Mỗi hành động, việc làm của cán bộ chiến sĩ công an cần lan tỏa những giá trị tốt đẹp để 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy công an nhân dân.
Trường tồn, luôn có sức sống mới, mang hơi thở thời đại.
Là di sản tinh thần vô giá của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Là người sáng lập, tổ chức, giáo dục và rèn luyện lực lượng công an nhân dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại nhiều di thư, lời huấn thị vô cùng quý báu.
Có giá trị to lớn đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Năm năm qua, tư cách người công an cách mệnh mà Bác căn dặn đã trở thành phương hướng tư tưởng chỉ đạo xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó hình thành nên một phong trào thi đua rộng lớn liên tục xuyên suốt trong toàn lực lượng, trên mọi lĩnh vực công tác, trở thành di sản tinh thần vô cùng quý báu của lực lượng công an nhân dân.
Xuyên suốt 75 năm qua, lời dạy của Bác Hồ đã trở thành kim chỉ nam cho mọi hành động của lực lượng công an nhân dân.
Là chuẩn mực đạo đức để mỗi cán bộ chiến sĩ tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, tự rèn luyện.
Phấn đấu trở thành những người chiến sĩ công an của nhân dân, những người chiến sĩ chỉ biết còn Đảng là còn mình, đặt sự bình yên hạnh phúc của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Ngay sau khi nhận được thư của Bác thì Nha Công an Trung ương đã phát động phong trào thi đua học tập và làm theo lời Bác dạy trong toàn lực lượng công an.
Và các ty công an trên cả nước thì cũng đã có những hình thức khác nhau để phát động phong trào.
Công an Nam Bộ vào năm 1951.
Thì đã xuất bản cuốn sách Sáu lời dạy của Hồ Chủ tịch.
Vâng, cuốn sách này tuy là ít nhưng ý nhiều.
Đã phân tích toàn bộ nội dung cũng như là ý nghĩa của 6 điều Bác dạy.
Và cuốn sách này thì ngay sau đó đã trở thành một tài liệu gối đầu giường để cho các cán bộ chiến sĩ nhìn vào và học tập theo.
Một cái tấm gương lớn để mà ngành công an, để mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an soi vào đó.
Chống lại cái sự cám dỗ lôi kéo của các thế lực tội phạm.
Để giữ mình thế nào luôn luôn trong sạch, giữ lực lượng công an thực sự phải trong sạch vững mạnh.
Và chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Linh hồn của 6 điều dạy này chính là câu quan hệ với dân.
Phải kính trọng lễ phép nhân dân.
Bởi vì công an là bạn dân như bác nói đấy.
Thì kính trọng lễ phép với nhân dân không chỉ là thái độ đạo đức.
Mà nó phải đo bằng hành động, bằng việc làm.
Để dân tin, dân yêu, dân giúp đỡ, dân bảo vệ.
Chưa bao giờ mà trong một thời gian rất ngắn.
Ta đưa lực lượng công an chuyên nghiệp về tới xã, tới dân. 11.000.
Xã trong cả nước này.
Đâu đâu cũng có công an chuyên nghiệp.
Thì đấy là nơi cơ hội tốt nhất để thực hiện là công an là bạn dân.
Phục vụ nhân dân, hết lòng tận tụy vì dân vì nước.
Công an nhân dân tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Lời dạy của người khắc ghi trong trái tim những người chiến sĩ.
Uy tín, danh dự và truyền thống anh hùng.
Mãi là điều thiêng liêng, cao quý.
Là kim chỉ nam soi đường.
Để thanh bảo kiếm ngày càng sắc bén.
Lá chắn ngày càng vững chắc hơn.
Thưa quý vị, người công an cách mạng.
Mang trên vai trọng trách bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ nhân dân.
Để làm được điều đó, bản thân mỗi chiến sĩ.
Hơn lúc nào hết càng phải tu dưỡng rèn luyện mình.
Lời dạy của Bác đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính.
Vì thế mà cũng là lời dạy đầu tiên và quan trọng nhất.
Bởi để có thể hết lòng phụng sự Tổ quốc và nhân dân.
Thì người công an cách mạng trước hết phải tự đối mặt với chính mình.
Phải tự chống lại những thói hư tật xấu trong mình.
Khắc phục chủ nghĩa cá nhân vị kỷ.
Một kẻ thù nguy hiểm của người cách mạng.
Không phải ngẫu nhiên mà Hồ Chí Minh yêu cầu công an đầu tiên.
Không phải là trung thành với chính phủ.
Mà cần kiểm điểm chi?
Đấy là cái chỗ đứng.
Đấy là bản chất.
Một phần người của một cán bộ.
Một cán bộ bình thường.
Một sĩ quan công an.
Đầu tiên sẽ cần kiệm liêm chính.
Mới rèn luyện cái lòng trung thành với Đảng.
Với nhà nước, với lý tưởng cộng sản, với nhân dân được.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Một cuộc chiến ngày càng cam go.
Chỉ trong vòng 10 năm trở lại đây.
Hàng chục nghìn vụ án đã được xác lập.
Trong cuộc chiến đó.
Các đối tượng phạm tội không ngừng dùng mọi thủ đoạn.
Để mua chuộc, hối lộ lực lượng điều tra.
Điều này đòi hỏi lực lượng công an phải nỗ lực.
Có bản lĩnh, liêm chính.
Lấy lẽ phải là mục đích sống.
Tìm mọi cách tác động để tiếp cận điều tra viên.
Dụ dỗ, mua chuộc.
Có khi là đe dọa bản thân và gia đình của điều tra viên.
Để làm thay đổi cái bản chất của vụ việc.
Điều này đòi hỏi các điều tra viên luôn giữ mình phải có tâm.
Có bản lĩnh chính trị.
Giỏi về nghiệp vụ.
Thông thạo kiến thức quản lý kinh tế.
Nghiêm về kỷ cương, kỷ luật.
Đẹp về đạo đức tác phong.
Lực lượng công an phải có một cái bản lĩnh.
Phải có được một cái quyết tâm.
Là không chịu bất kể một sự tác động nào.
Phải có một cái sự bí mật và độc lập.
Thì mới có thể đi đến cùng những cái sai phạm.
Không chỉ riêng đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng kinh tế.
Dù ở bất kỳ lĩnh vực nhiệm vụ nào.
Thì người chiến sĩ công an.
Cũng phải tự rèn luyện, tự phấn đấu.
Trung tá Lương Thị Trà Vinh.
Nữ sĩ quan công an đầu tiên tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để tới Nam Sudan.
Người phụ nữ nhỏ bé này.
Đã phải kiên trì vượt qua một hành trình khổ luyện dài.
Trong suốt hơn 6 năm.
Với hàng chục bài kiểm tra, huấn luyện đặc biệt.
Khi mà tôi tham gia cái hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thì tôi thấy rằng là.
Liêm chính cũng là một trong ba giá trị cốt lõi.
Của Liên Hợp Quốc trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Và cả cái chữ kiệm nó cũng được đề cao.
Và cũng được nhấn mạnh rất nhiều.
Trong các hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Như hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Vì vậy tôi thấy rằng là tư tưởng của Bác.
Vượt xa thời đại.
Có nghĩa là đã đi trước rất là lâu.
Và các cái giá trị đạo đức mà Bác trao truyền.
Và dạy công an nhân dân chúng ta.
Thì nó có ý nghĩa.
Rất lớn.
Trong sự nghiệp.

Sẵn sàng đến với những vùng đất bất ổn, sẵn sàng đứng giữa làn ranh của sự sống và cái chết.
Để thực thi nhiệm vụ quốc tế.
Bảo vệ một thế giới hòa bình.
Và sự ấm êm của người dân.
Cần, kiệm, liêm, chính là đạo đức cách mạng.
Là nền tảng tạo nên sức mạnh.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Hết mình với công việc.
Sẵn sàng hy sinh vì Tổ quốc và nhân dân.
Năm năm khắc ghi lời Bác dạy.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an ngày hôm nay.
Luôn hiểu rằng mình mang một sứ mệnh đặc biệt.
Đối với công việc phải tận tụy.
Đối với nhân dân phải kính trọng lễ phép.
Luôn chia sẻ, trọng dân gần dân.
Xung kích gắn bó máu thịt với nhân dân.
Đây chính là những tiền đề quan trọng.
Để lực lượng công an có được sự đồng thuận.
Ủng hộ của người dân.
Công an của ta là công an nhân dân.
Trưởng thành trong lòng nhân dân.
Và chỉ khi ở trong lòng dân.
Được nhân dân tin yêu giúp đỡ.
Thì mọi công việc của công an mới hoàn thành.
Câu chuyện tại một xã ngoại ô Hà Nội.
Nơi từng là điểm nóng trước khi công an chính quy về xã.
Rất là gần gũi, rất là tình cảm mà nó.
Mọi việc là các cháu nó rất là nhiệt tình.
Giúp dân mọi sự việc.
Mà có xảy ra gì là các cháu đặc biệt là có mặt ngay.
Có công an chính quy về.
Giúp cho cái an ninh trật tự ở địa phương.
Là về tình hình tội phạm là hầu như không còn.
Được bà con ghi nhận rất là cao.
Cả nếu mà không có nhân dân.
Thì cũng nhân dân không đồng ý hay là.
Người ta cũng không ủng hộ thì cũng không thành công được.
Những cái gì mà phòng ngừa tốt nhất cho dân.
Để đảm bảo môi trường an ninh trật tự.
Tốt nhất cho dân thì cũng đã giải thích cho nhân dân hiểu.
Đầu năm 2020, Thiếu tá Vũ Trọng Hoàng.
Là một trong hai cán bộ công an chính quy đầu tiên.
Được điều động về xã Phú Yên.
Đến nay, lực lượng công an xã đã kiện toàn được 6 cán bộ.
Về cơ sở, biết bao khó khăn khi phải nắm địa bàn.
Nắm người, các mâu thuẫn phát sinh trong nhân dân.
Phương châm phải luôn bám dân, gần dân.
Và lắng nghe kịp thời ý kiến nhân dân.
Được từng cán bộ chiến sĩ vận dụng hiệu.
Những nỗ lực sau gần 3 năm về địa bàn.
Đã làm nên sự đổi thay.
Ở một nơi từng là điểm nóng về an ninh trật tự.
Mọi vấn đề mà trật tự của thôn này.
Rồi là trị an tất cả mọi vấn đề này.
Các cháu nó làm rất tốt.
So với ngày xưa thì so với cái ngày chưa chính quy.
Thì đúng thật sự cô chưa không thể mơ được.
Là các cháu nó sẽ làm tốt như thế.
Khi có lực lượng công an chính quy địa phương.
Đã có thể là cấp rất nhiều hệ thống camera giám sát.
Từ đầu đến cuối tất cả địa phương.
Trong cái địa bàn của xã Phú Yên.
Vì vậy các thành phần tội phạm.
Mà thường thường ăn.
Cắp phương tiện thì đã gần như giảm hẳn luôn.
Không thấy hiện tượng là bị ăn cắp xe nữa.
Tệ nạn nghiện hút.
Cũng có lượn trên địa bàn rất nhiều.
Mà khi có lực lượng công an địa phương về.
Thì tệ nạn gần như là giảm hẳn.
Mắt camera an ninh được thiết lập.
Hoàn toàn bằng nguồn xã hội hóa.
Với số tiền gần 300 triệu đồng.
Để có được thành quả từ mô hình này.
Đó là việc làm hoàn toàn không dễ dàng.
Có một số ý kiến trái chiều.
Người dân người ta cho rằng là.
Ngay trong dân.
Người ta đã lắp camera của gia đình.
Người ta cho rằng là có khi từ cái camera an ninh này.
Mà có khi là người ta buôn bán giao dịch là nghề.
Đặc biệt nó ảnh hưởng của cái việc lắp là.
Thôi bà con cứ phải thông cảm.
Đồng cảm thì bà con ủng hộ cao thôi.
Thường xuyên xuống địa bàn tuyên truyền.
Cho các hộ dân kinh doanh.
Để lắp camera an ninh để đảm bảo.
Giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Để phòng ngừa các vụ việc xảy ra.
Trên địa bàn các tuyến đường.
Trọng điểm để đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó thì người dân người ta cũng đồng thuận.
Và người ta cũng đã hiểu được.
Công an nhân dân chúng tôi về để giúp dân.
Câu chuyện tại xã Phú Yên.
Chỉ là một trong số hàng nghìn câu chuyện.
Minh chứng hiệu quả về chủ trương.
Đưa gần 50.000 cán bộ công an chính quy về xã.
Sống trong lòng dân.
Lăn lộn, gắn bó, phục vụ nhân dân.
Lấy cuộc sống bình yên của người dân.
Làm lý tưởng hoạt động của mình.